Mặc dù hoạt động truy quét, giải quyết các nhóm cho vay nặng lãi diễn ra quyết liệt trong thời gian vừa qua.
Song do nắm được tâm lý cần tiền và tiêu tiền vào dịp Tết.
Nên các đối tượng cho vay vẫn sử dụng nhiều hình thức để mời chào.
Hỗ trợ vay tài chính.
Lãi suất 3.000 một ngày.
Giải quyết nhanh chóng.
Gọi ngay theo số.
Là hàng loạt những quảng cáo tại các cổng trường, khu công nghiệp hoặc gần các khu tập thể sinh viên dịp Tết.
Sinh viên vẫn là nhóm được ưu ái hơn cả, một phần là do Tết cần giải quyết nợ nần.
Phần khác, đây là nhóm được xếp vào diện dễ đòi nợ, nếu không thì cũng đã có bố mẹ lo trả.
Dịp Tết, việc cho vay thậm chí còn dễ hơn, chỉ có lãi suất là tăng cao theo nhu cầu của thị trường.
Cũng bởi cận Tết nên đa số người vay tiền qua các cơ sở như trên, sau khi nhận tiền sẽ phải nộp ngay một tháng lãi.
Thủ tục đơn giản, nhanh gọn, có tiền ngay là những lý do để giải thích vì sao lãi cao mà vẫn có nhiều người vay.
Với tiền lãi chỉ vài nghìn đồng một ngày cho 1 triệu đồng.
Khi nhân lên với khoảng thời gian vay, hình thức này sẽ khiến người vay phải trả gấp rưỡi, gấp đôi, thậm chí là gấp nhiều lần số tiền ban đầu.
Ví dụ nếu vay 10 triệu với lãi suất là 3.000 đồng một triệu một ngày, chỉ trong một năm, cả gốc lẫn lãi, người vay sẽ phải trả là 20 triệu 800 nghìn đồng.
Và với mức lãi là 5.000 đồng một triệu một ngày, khoản lãi sẽ lên tới 28 triệu đồng.
Việc cho vay với lãi suất như trên là sai quy định, thậm chí là vi phạm pháp luật hình sự.
Song do hoạt động bằng nhiều hình thức lách luật nên cho vay nặng lãi vẫn diễn ra vô cùng phổ biến.
Thì cái mức xử phạt hiện nay về hình sự.
Thì nếu hành vi nào cho vay vượt quá 5 lần cái mức mà Bộ luật Dân sự quy định, tức là quá 20%, chúng ta gọi.
Quá 100% trên năm thì đã là vi phạm và thu lời bất chính đến 30 triệu đồng.
Thì đã là vi phạm hình sự và buộc phải khởi tố bằng một chế tài nghiêm khắc nhất là như vậy.
Tuy nhiên thì cái loại tội phạm này nó cũng rất là tinh vi.
Những người làm tín dụng đen đã biết thiết kế những cái giấy tờ.
Che giấu bằng những giao dịch dân sự khác rất là nhiều.
Đã có rất nhiều vụ việc đau lòng liên quan tới tín dụng đen.
Và cũng không ít bài học được đưa ra.
Song vì túng quẫn nên nhiều người vẫn chấp nhận.
Vì sự chấp nhận này mà sau đó là bao nhiêu hệ lụy không ai ngờ.